Sử dụng được nguồn nhân lực có kinh nghiệm và kỹ năng này, tiếp tục đóng góp cho nền kinh tế. Sau 10 năm của giai đoạn cơ cấu dân số vàng, Đảng và Nhà nước cũng đã ban hành nhiều chính sách mang tính chiến lược.
Để hiện thực hóa có hiệu quả tác động của dân số đến tăng trưởng, đặc biệt, nhóm chính sách lao động, việc làm và nguồn nhân lực.
Cùng với chính sách an sinh xã hội, tuy nhiên, thách thức trong bối cảnh hội nhập quốc tế cũng không hề nhỏ.
Việt Nam là nước xây dựng nhiều chính sách về thị trường lao động nhiều hơn bất cứ quốc gia nào ở ASEAN, nhất là giai đoạn 2010.
Việt Nam đã làm rất tốt trong lĩnh vực đào tạo kỹ năng nghề, cũng như thích ứng khá tốt với sự thay đổi của thị trường.
Chính sách về bảo hiểm xã hội của Việt Nam cũng khá tốt, nhưng trên thực tế vẫn chưa đáp ứng được mục tiêu đề ra về mức độ bao phủ của bảo hiểm xã hội.
Chính phủ cần phải tiếp tục đầu tư thêm vào những chính sách thị trường lao động.
Người lao động của chúng ta hiện nay là do cái kỹ năng rồi là trình độ rồi kể cả ý thức tổ chức kỷ luật cũng chưa phải là đáp ứng được cái yêu cầu của cái hội nhập quốc tế.
Nếu chúng ta mà không có cái biện pháp để mà nâng cao thì rất dễ bị đào thải trong cái cuộc chơi mà toàn cầu hóa hiện nay.
Hiện nay, nước ta đang ở thời kỳ cơ cấu dân số vàng với khoảng 63 triệu người trong độ tuổi lao động. Để có thể đóng góp vào sự phát triển của kinh tế xã hội.
Khi bước vào thời kỳ già hóa dân số thì lực lượng dân số trẻ phải được chăm sóc tốt về sức khỏe và được đào tạo kỹ năng tốt.
Để tận dụng cơ hội này, kinh nghiệm được rút ra từ các nước và khu vực đã từng trải qua thời kỳ dân số vàng là đầu tư lớn và có hiệu quả cho y tế, phát triển giáo dục, đào tạo và nguồn nhân lực.
Đây là những nhân tố tác động tích cực đến kỹ năng, trình độ của lực lượng lao động, có vai trò cốt yếu trong việc tạo ra và duy trì tăng trưởng kinh tế trong thời kỳ dân số vàng.
Tham chiếu báo cáo thị trường lao động việc làm mới nhất từ Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tổng cục Thống kê, quý 4 năm 2018, tỷ lệ lao động qua đào tạo đạt 58,6%. Trong đó tỷ lệ qua đào tạo có văn bằng, chứng chỉ đạt 23.
Quý 4 năm 2018, trên 1 triệu người thất nghiệp, trong đó trên 34% là thất nghiệp dài hạn, hơn nửa triệu người trong độ tuổi lao động thiếu việc làm, trong đó hơn 87% là lao động nông thôn.
Nghị quyết 01 của Chính phủ phát triển kinh tế xã hội năm 2019 cũng đặt ra.
Mục tiêu đạt trên 60% lao động qua đào tạo.
Đặc biệt, trước những thách thức của cách mạng công nghiệp 4.0 cũng như hội nhập của nền kinh tế quốc tế, yêu cầu nâng cao tỷ lệ lao động qua đào tạo là điều tất yếu.
Đột phá mạnh vào khâu thị trường lao động, tạo cái sự chuyển động thật sự trong thị trường lao động, tạo một cái thị trường lao động đồng bộ lành mạnh ở ba việc.
Một là tạo việc mới, việc làm mới, phấn đấu phải đạt mức, tức là hiện năm 2018 đấy là.
1,64 triệu người.
Thì năm 2019 con số lại phải cao hơn.
Thứ hai đấy là tạo cái sự dịch chuyển lao động từ phi chính thức sang chính thức.
Cái thứ ba đó, quan tâm đấy là tiếp tục tập trung cao độ cho cái giáo dục nghề nghiệp.
Tôi nói đây, coi đây là một cái khâu đặc biệt quan trọng.
Bên cạnh đó, một số khuyến nghị chính sách trong lĩnh vực lao động việc làm cần được nhìn nhận và giải quyết đồng bộ, bao gồm.
Đa dạng hóa ngành nghề ở khu vực nông thôn.
Thúc đẩy chất lượng của các ngành sử dụng nhiều lao động, tăng cơ hội việc làm, đặc biệt là cho thanh niên.
Năng suất lao động thấp của chúng ta chính là do cái cơ cấu lao động của chúng ta đang bất hợp lý.
Lao động mà chiếm tỷ trọng cao trong nông nghiệp thì dẫn đến bình quân năng suất lao động xã hội nó sẽ thấp đi.
Chúng ta phải chuyển cơ cấu lao động từ nông nghiệp sang công nghiệp dịch vụ thì năng suất lao động của chung của xã hội nó sẽ cao lên.
Bên cạnh việc lập chiến lược toàn diện về phát triển nguồn nhân lực.
Trong đó đào tạo nghề đóng vai trò quan trọng thì cần đảm bảo nguồn tài chính cho đầu tư, tăng trưởng.
Chính sách di dân đảm bảo phân bố dân số và lao động hợp lý cho các vùng, khu vực.
Thúc đẩy xuất khẩu lao động với vai trò tạo việc làm và thu nhập có chất lượng.